Vào tháng 9 năm 2011, Dũng quen biết và có quan hệ tình dục nhiều lần với Huỳnh Thị Dê Bê.
Sau đó Dũng vào thành phố Hồ Chí Minh làm thuê kiếm sống.
Đến gần Tết Nhâm Thìn năm 2011, người nhà đối tượng Dũng gọi điện báo về việc GB gửi đơn tố cáo Dũng về hành vi giao cấu với trẻ em.
Công an huyện Phú Ninh cũng có giấy triệu tập Dũng.
Lúc này buộc Dũng phải thu xếp công việc để về quê, với ý định đe dọa để GB phải rút tên y ra khỏi đơn tố cáo.
Chiều ngày 16 tháng 3 năm 2012, Dũng thuê xe ôm trở đến nhà nạn nhân GB tại xã Tam Thái.
Trên đường đi, Dũng đã mua một con dao Thái Lan với ý đồ sẽ giết GB nếu cô ta vẫn khăng khăng tố cáo y.
Tại đây, khi nghe Dũng không thừa nhận là cha của đứa bé trong bụng.
Nên B nguyền rùa và đòi chết trước nhà Dũng.
Tức giận, Dũng liền rút dao đâm B chết tại chỗ.
Thấy B không cử động, Dũng lau máu dính ở con dao rồi bỏ vào ba lô.
Để mặc cô bé nằm chết, Dũng đi xuống trường tiểu học Kim Đồng, xã Tam Thái rửa tay thay áo.
Sau đó hắn đi bộ về nhà để tắm rồi nói với mẹ đẻ trở xuống quốc lộ 1A đón xe vào thành phố Hồ Chí Minh ngay trong đêm.